Nhân kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10, hôm nay thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm và tôn vinh doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu năm 2000.
Và phát động phong trào thi đua phát triển doanh nghiệp.
Đây là sự ghi nhận và tôn vinh những đóng góp lớn lao của các doanh nghiệp, doanh nhân đối với sự phát triển của thành phố.
Để động viên doanh nghiệp và doanh nhân đồng hành cùng với nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Trong 12 năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã vinh danh 1.000 doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu và có nhiều cơ chế chính sách đối với sự phát triển của doanh nghiệp.
6 tháng đầu năm, các doanh nghiệp này đã tạo ra tổng doanh thu 1.375 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho 155.000 lao động, đóng góp vào ngân sách nhà nước trên 23.000 tỷ đồng.
Trong những năm qua, các doanh nghiệp doanh nhân của thành phố đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa xã hội.
Tham gia triển lãm tôn vinh hàng Việt, tự hào hàng Việt Nam, vững bước hội nhập, tham gia diễn đàn xúc tiến thương mại và đầu tư.
Và các hoạt động xã hội như ủng hộ người nghèo, nạn nhân chất độc màu da cam.
Đây là những bông hoa đẹp trong vườn hoa muôn sắc của thành phố.
Cũng nhân dịp này, Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động phong trào thi đua phát triển doanh nghiệp.